Thưa quý vị, Tỉnh ủy Quảng Ninh vừa quyết định thi hành kỷ luật bằng hình thức khai trừ ra khỏi Đảng.
Đối với ông Phạm Hồng Hà, nguyên trưởng ban quản lý Vịnh Hạ Long, nguyên Chủ tịch UBND tp Hạ Long.
Ông Phạm Hồng Hà đã có những vi phạm khuyết điểm trong thời gian giữ chức vụ bí thư đảng ủy.
Ban Quản lý Vịnh Hạ Long, trưởng Ban Quản lý Vịnh Hạ Long.
Vi phạm của ông Phạm Hồng Hà gây hậu quả rất nghiêm trọng, gây dư luận xấu, bức xúc.
Trong cán bộ đảng viên và nhân dân, làm mất uy tín của bản thân.
Cùng ngày, Ủy ban Kiểm tra tỉnh ủy Quảng Ninh cũng ra quyết định thi hành kỷ luật cảnh cáo đối với hai cán bộ.
Vũ Hùng Thắng và Lương Ái Phật, nguyên ủy viên Ban Thường vụ huyện ủy.
nguyên phó chủ tịch ubnd huyện tiên yên